Nơi đâu có những nhịp cầu dân sinh được xây dựng thì nơi đó sự lo lắng của người dân được vơi đi.
Bởi việc mất an toàn trong mùa mưa lũ sẽ không còn.
Những cây cầu dân sinh tránh lũ đang được hoàn thành là món quà ý nghĩa.
Mang lại niềm vui cho người dân vùng sâu vùng xa, huyện vùng cao Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Trước đây, khi chưa có cây cầu bê tông này, việc đi lại của người dân thôn Mỏ, xã An Châu, huyện Sơn Động.
Bị chia cắt bởi dòng sông Bến Thứ gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt trong mùa mưa lũ, người dân bị cô lập nhiều ngày.
Nay cây cầu mới sắp hoàn thành, niềm vui của người dân nơi đây như được nhân đôi.
Vì nỗi lo vượt sông, nguy cơ đuối nước sẽ không còn.
Thường là những cái ngày mà nó mưa to, nước suối nó dâng lên là chúng tôi là toàn đi thuyền thôi.
Đi thuyền hai cái lúc ốm đau là rất khó khăn.
Thế cho nên là bây giờ nhờ Đảng và Nhà nước làm cho.
Cầu này chúng tôi rất biết cảm ơn, không biết nói thế nào nữa.
Coi là hàng bao nhiêu đời nay coi là chúng tôi ước mong bây giờ mới thành hiện thực.
Từ những chương trình dự án của Đảng và Nhà nước.
Năm 2019, huyện Sơn Động được Tổng cục Đường bộ Việt Nam đầu tư xây dựng hai cây cầu dân sinh.
Ở thôn Mỏ, xã An Châu và thôn Nhân Định, xã Yên Định với tổng mức đầu tư hơn 8 tỷ đồng.
Mặc dù vốn đầu tư cho mỗi cây cầu không lớn nhưng mang lại lợi ích thiết thực cho người dân vùng sâu vùng xa.
Cây cầu này nó giúp cho cái việc thông thương hàng hóa giữa trong thôn với bên ngoài.
Và thứ hai nữa là giúp cho các cháu học sinh đi lại thuận tiện, đảm bảo đời sống cũng như đảm bảo công tác an toàn giao thông với các cháu.
Với người dân vùng cao huyện Sơn Động, cây cầu dân sinh như một món quà thật ý nghĩa.
Tạo điều kiện cho người dân nơi đây giao thương hàng hóa, phát triển kinh tế và tiếp sức cho các em học sinh đến trường.